Nhằm giúp người dân thuận tiện trong tra cứu phương tiện vi phạm luật giao thông đường bộ và phục vụ công tác xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông.
Công an thành phố Hà Nội đã bổ sung mục tra cứu xe vi phạm giao thông trên cổng thông tin điện tử Công an thành phố. Để tra cứu, người dân cần thực hiện theo các bước như sau.
Bước 1. Truy cập vào mục tra cứu xe vi phạm giao thông trên website của Công an thành phố Hà Nội, côngan.hanoi.gov.vn.
Bước 2, nhập đầy đủ thông tin vào các ô, loại phương tiện, biển số xe và 5 số dư cuối của số khung hoặc số máy.
Bước 3. Đọc kết quả. Nếu xe bạn có vi phạm, hệ thống sẽ hiển thị đầy đủ thông tin về thời gian, địa điểm vi phạm.
Nếu xe không vi phạm, trang web sẽ hiện dòng chữ không tìm thấy kết quả ở phía dưới.